hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và Đầu tư Hà Nội và một số đơn vị liên quan. Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 26 bị can, trong đó có Bùi Quang Huy, Tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 9 tháng 7 năm 2000.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với hai bị can gồm Bùi Quốc Việt sinh năm 1970, nhân viên công ty Nhật Cường về tội buôn lậu.
Bị can Võ Việt Hùng, sinh năm 1976, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra củng cố chứng cứ.
Chứng minh hành vi phạm tội của các bị can, phục vụ kết luận điều tra truy tố xét xử vụ án.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, tích cực tổ chức truy bắt Bùi Quang Huy và các đồng phạm.
Để đề xuất xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Dùng xe thư báo để vận chuyển thuốc lá lậu, Vũ Văn Thanh trú tại phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an thành phố Thanh Hóa phát hiện bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Vũ Văn Thanh khai nhận đã mua 40.000 bao thuốc lá ngoại hiệu ba số năm.
Không rõ nguồn gốc nói trên với giá gần 1 tỷ đồng từ cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị về Thanh Hóa để tiêu thụ.
Bằng thủ đoạn dùng xe thư báo vận chuyển, Thanh đã qua được rất nhiều trạm kiểm soát của các cơ quan chức năng của các tỉnh.
Tuy nhiên, hành vi vi phạm pháp luật của Vũ Văn Thanh đã nằm trong tầm ngắm của các trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế và chức vụ công an thành phố Thanh Hóa.
Nghiện game lâu năm, không có công ăn việc làm ổn định, đối tượng Dương Văn Tiến trú tại xã Nguyễn Úy, huyện Kim Bảng.
Tỉnh Hà Nam đã liên tiếp thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng bắt giữ.
Do biết gia đình của anh Ngô Văn Năm trú tại địa phương đi làm ăn xa, không có người ở nhà.
Vào các đêm từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 4 tháng 7, Tiến đã trèo vào tường, đột nhập vào nhà, lấy đi hai chỉ vàng, 5 cây bạc.
Hai chiếc TV, nhiều bộ loa, âm ly, đầu thu kỹ thuật số, một chiếc xe máy với tổng trị giá tài sản gần 100 triệu đồng.
Sau đó Tiến đã gọi taxi chở số tài sản trên đi.
Cầm cố được hơn 20 triệu đồng.
Sáng ngày 5 tháng 7, người dân xung quanh phát hiện nhà của anh Năm bị đột nhập và đã đến trình báo tại cơ quan công an.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.